Tại Đồng Nai, tuy mới đầu mùa mưa nhưng đã xảy ra vụ hai học sinh lớp 10 ở thành phố Biên Hòa bị nước cuốn trôi.
Vụ việc một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về mất an toàn tại các con suối trong mùa mưa.
Đây là cầu dân sinh bắc qua suối Bà Lúa.
Gần hiện trường hai học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh bị cuốn trôi cách đây ít ngày.
Theo người dân địa phương, mỗi khi có mưa lớn, nước lũ ngập cả cầu, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông khi qua khu vực này.
Đáng nói không chỉ địa điểm trên mà dọc theo suối Bà Lúa vào mùa mưa, khi nước từ thượng nguồn đổ về gây ngập, chảy xiết, tiềm ẩn mất an toàn rất lớn cho người dân.
đáng nói không chỉ địa điểm trên mà dọc theo suối bà lúa vào mùa mưa khi nước từ thượng nguồn đổ về gây ngập chảy xiết tiêm ẩn mất an toàn cho người dân

Trên là phải có cái sự nhìn nhận vào cái việc là làm cái suối này, móc rộng ra và đồng thời kè nó như cái cầu Suối Linh ấy. Chính quyền phường Long Bình Tân cho biết suối Bà Lúa chảy qua địa bàn hơn 3 km đã có chủ trương đầu tư nạo vét với kinh phí gần 100 tỷ đồng.
Tuy nhiên, việc nhiều hộ đã lấn chiếm hành lang suối nên công tác xác định lại ranh giới khó khăn và kéo dài.
Mong mong là kiến nghị với các lãnh đạo tỉnh và thành phố và các cơ quan chuyên môn sớm khẩn trương thực hiện cái dự án suối Bà Núa.
Theo đúng cái quyết định và quy hoạch đã được phê duyệt.
Không chỉ suối Bà Lúa, tại thành phố Biên Hòa, do đặc thù địa hình dốc nên nhiều suối khi mưa nước chảy xiết, khiến nhiều người dân bị nước cuốn trôi thương tâm trong những năm qua.
Hiện đang là thời điểm mùa mưa, các ngành liên quan và chính quyền địa phương phải cắm các biển cảnh báo những nơi nguy hiểm và tăng cường tuyên truyền chấp hành các quy định về an toàn mùa mưa lũ đến người dân.
Đồng thời kiên quyết và xử lý nghiêm những trường hợp lấn chiếm hành lang suối.
Mất an toàn giao thông và cản trở việc thực hiện các dự án.